các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ca, Đà Nẵng 765 ca, Bình Định 711 ca, Khánh Hòa 680 ca, Bình Phước 643 ca, Bến Tre 555 ca, Cà Mau 526 ca, Hải Phòng 507 ca, Tây Ninh 432 ca, Hưng Yên 411 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 402 ca, Quảng Ngãi 397 ca, Vĩnh Long 375 ca, Bắc Ninh 319 ca, Thừa Thiên Huế 310 ca, Thanh Hóa 290 ca, Trà Vinh 283 ca, Quảng Ninh 265 ca, Quảng Nam 262 ca, Vĩnh Phúc 247 ca, Hải Dương 227 ca, Bắc Giang 221 ca.
Thái Nguyên 216 ca, Hòa Bình 199 ca, Nghệ An 194 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 185 ca, Nam Định 181 ca, Đắk Lắk 176 ca, Phú Yên 169 ca, Bạc Liêu 157 ca, Hà Giang 149 ca, Đắk Nông 146 ca, Cần Thơ 139 ca, Đồng Tháp 135 ca, Thái Bình 125 ca, Hậu Giang 119 ca, Kiên Giang 118 ca, Bình Dương 113 ca.
Tuyên Quang 113 ca, Gia Lai 107 ca, Bình Thuận 103 ca, Quảng Trị 98 ca, Đồng Nai 92 ca, Phú Thọ 91 ca, Quảng Bình 88 ca, Hà Nam 87 ca, An Giang 81 ca, Lào Cai 80 ca, Lạng Sơn 79 ca, Điện Biên 75 ca, Sóc Trăng 74 ca, Sơn La 73 ca, Yên Bái 72 ca, Ninh Bình 68 ca, Lai Châu 52 ca, Kon Tum 45 ca, Hà Tĩnh 38 ca, Ninh Thuận 38 ca, Long An 33 ca, Tiền Giang 27 ca, Cao Bằng 21 ca, Bắc Cạn 10 ca. Riêng tại Hà Nội, các ca mới phân bổ tại 475 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Gia Lâm 197, Bắc Từ Liêm 194, Long Biên 189, Đống Đa 184, Hoàng Mai 180, Nam Từ Liêm 170. Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 85.577 ca. Hiện tại, thành phố đang điều trị cho 55.113 trường hợp, trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 135, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 218, tại các bệnh viện của Hà
ninh thuận ba mươi tám ca lòng an ba mươi ba ca tiền giang hai mươi bảy ca cao bằng hai mươi một ca bắc cạn mười ca

cùng dồn số ca mắc tại hà nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày hai mươi chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay là tám mươi năm năm trăm bảy mươi bảy ca

Theo Sở Y tế Hà Nội, tùy vào tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn, việc phân luồng, tiếp nhận, điều trị người bệnh COVID-19 sẽ được điều chỉnh cho phù hợp với thực tế.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 gia tăng, Sở Y tế đã chỉ đạo các bệnh viện tầng 3 sẽ tiếp nhận F0 nếu F0 được đánh giá ở nguy cơ rất cao, có tình trạng cấp cứu SpO2 dưới 90.
Cơ sở tiếp nhận bệnh nhân tầng 3 đã gồm 5 bệnh viện của Hà Nội, Đức Giang, Thanh Nhàn, Hà Đông, Sanpon và Sơn Tây.
Các bệnh viện trung ương, bộ, ngành, riêng Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tiếp nhận bệnh nhân sản khoa.
Trước đây, bệnh viện tầng 3 ở Hà Nội sẽ tiếp nhận F có tuổi từ trên hoặc bằng 65 và chưa tiêm đủ liều vaccine, mắc bệnh lý nền, có tình trạng cấp cứu chuyên khoa.
F ở mức độ nguy cơ cao sẽ được xếp vào tầng 2, nhưng mắc bệnh lý nền có triệu chứng đợt cấp.
Phụ nữ có thai, vừa sinh con dưới 42 ngày, trẻ em dưới 3 tháng tuổi và F có SPO2 từ 90.
Các cơ sở tiếp nhận gồm các bệnh viện thuộc tầng 2, thường là các bệnh viện và các quận huyện và một số bệnh viện thuộc thành phố.
Riêng Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tiếp nhận F sản khoa cần can thiệp chuyên khoa.
Bên cạnh đó, bệnh viện tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Nay chỉ có trường hợp nguy cơ cao mới vào tầng hai.
F có nguy cơ thấp hoặc trung bình sẽ được điều trị ở tầng 1.
Nhóm F được quản lý điều trị tại nhà gồm người từ 3 tháng đến dưới 49 tuổi chưa phát hiện bệnh nền.
Tiêm đủ liều vaccine, không mang thai, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường và SPO2 từ 97% trở lên.